Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin dịch COVID-19 ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết có 47.200 ca mắc COVID-19 tại 63 tỉnh thành.
Đây là số mắc nhiều nhất từ trước đến nay, trong đó Hà Nội ghi nhận ca mắc vượt mốc 5.000 ca.
Cũng trong ngày có hơn 13.400 bệnh nhân khỏi, 78 ca tử vong.
Trong ngày hôm qua 19 tháng 2 có 456.129 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 191 triệu liều.
Trong đó số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là gần 17 triệu liều.
Mũi 1 là hơn 8,6 triệu liều, mũi 2 là hơn 8,1 triệu liều.
Và ngày hôm nay, một số địa phương đã có văn bản hỏa tốc về việc tạm dừng đón học sinh tới trường.
Vì số ca F tăng mạnh khi học sinh đi học trở lại.
Ngoài ra, các tỉnh phía Bắc còn vì lý do.
Là thời tiết rét đậm ảnh hưởng tới sức khỏe học sinh.
Ubnd thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk quyết định tạm dừng dạy học trực tiếp.
Đối với bậc mầm non, tiểu học và lớp 6 trên địa bàn thành phố kể từ ngày mai 21 tháng 2.
Cho đến khi có thông báo mới, giao phòng giáo dục và đào tạo triển khai phương án dạy học trực tuyến.
Đối với tiểu học và lớp.
6, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hải Phòng vừa có công văn đề nghị các quận huyện.
Cơ sở giáo dục trên địa bàn triển khai kế hoạch đảm bảo sức khỏe và phòng chống rét đậm rét hại cho học sinh.
Theo đó, bậc tiểu học, mầm non được nghỉ học khi nhiệt độ dưới 10 độ C.
Học sinh trung học cơ sở được nghỉ học khi nhiệt độ dưới 7 độ.
Trước đó, Hà Nội cũng có công văn hỏa tốc về việc tạm dừng kế hoạch đón học sinh từ lớp 1 đến lớp 6.
Trở lại trường vào ngày mai 21 tháng 2 do các ca nhiễm COVID-19 trong trường học tăng.
Và diễn biến xấu của thời tiết cho đến khi có thông báo mới.
Trước việc người dân.
Đi đổ xô săn băng tuyết ở một số địa phương miền núi phía Bắc.
Cục Cảnh sát Giao thông đã ra khuyến cáo khẩn để đảm bảo an toàn giao thông.
Du khách nên hạn chế và có thể ngừng lưu thông khi đường đóng băng.
Trơn trượt vì hệ thống an toàn của xe, nhất là lốp xe tại Việt Nam.
Không phù hợp khi di chuyển trên đường đóng băng.
Trong trường hợp phải lưu thông khi có băng tuyết, tài xế cẩn thận trọng.
Chú ý quan sát, lái xe tốc độ chậm, đặc biệt là khi lên và xuống dốc.
Tài xế cũng nên sử dụng đèn pha, đèn sương mù, đèn gầm khi di chuyển trên đường.
Lưu tâm tại các đường cong cua, đèo dốc, chú ý quan sát, giảm tốc độ.
Giữ khoảng cách an toàn với xe phía trước.
Người dân và du khách cần tuân thủ hiệu lệnh của người chỉ huy giao thông.
Trên đường DT 741 tại đoạn qua thôn Phước Sơn, xã Đức Hạnh.
Huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Khi chiếc xe ô tô tải chở xe máy chuyên dụng đang đổ dốc cùi trò.
Bất ngờ mất lái, lật ngửa khiến một người tử vong tại chỗ, một người bị thương nặng.
Cụ thể, cú lật mạnh khiến phụ xe Dương Hoàng Kha tử vong tại chỗ.
Tài xế chiếc xe tải mang biển kiểm soát 51R 13097 Nguyễn Thành Ngân.
tuổi, quê tỉnh Cà Mau, bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.
Biển báo giao thông, một hàng dài lan can sắt bên đường bị đè gãy gập.
Chiếc xe tải hư hỏng nặng.
Cảnh sát giao thông công an huyện Bù Gia Mập đã có mặt kịp thời điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Sau 2 ngày vào cuộc điều tra, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng đã truy xét và bắt giữ thành công đối tượng gây ra vụ trộm cắp xe máy.
Trị giá gần 100 triệu đồng, thu hồi được tài sản trả lại cho bị hại.
Đó là Lê Kỳ Đức, 32 tuổi, chú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vốn đang trong thời gian chờ thi hành án về tội trộm cắp tài sản.
Nhưng Đức vẫn ngựa quen đường cũ, lợi dụng người dân sơ hở.
Để xe máy sh trước cửa không khóa, nhanh chóng dắt đi.
Rồi đem bán lại cho một người khác để tiêu xài.